Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long đang lên, nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông, vùng ngoài đê bao các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Long An.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các bộ ngành khẩn trương triển khai thực hiện một số nội dung để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt đề phòng lũ lớn có thể xảy ra.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin đến các cấp chính quyền, người dân, triển khai đồng bộ các giải pháp để phòng tránh đuối nước.
Triển khai phương án di rời người dân vào các khu vực cụm tuyến dân cư tập trung khi có lũ lên cao.
Tổ chức kiểm tra, kịp thời phát hiện xử lý ngay từ giờ đầu những hư hỏng của hệ thống đê bao, bờ bao.
Chủ động thu hoạch sớm diện tích lúa hẻ thu, chủ động tiêu úng bảo đảm an toàn cho diện tích lúa thu đông và các cây trồng khác.
Sẵn sàng hỗ trợ người dân ứng phó có hiệu quả, bảo đảm an toàn về người, tài sản, hạn chế thiệt hại do lũ gây ra.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.